Biển miền Trung nói chung và Hà Tĩnh nói riêng đang hồi sinh từng ngày.
Điều này không chỉ được xác nhận qua những kết luận khoa học mà còn thể hiện ở sự sinh sôi của nhiều loại tôm cá.
Trong những ngày giáp xuân mới Đinh Dậu, ngư dân Hà Tĩnh tiếp tục có những mẻ cá đầy khoang.
Phóng viên thời sự truyền hình nhân dân đã trực tiếp theo thuyền ra biển để ghi lại những thành quả lao động của những ngư dân nơi đây.
Không cần phải vươn khơi dài ngày, giờ đây ngư dân cũng có thể kiếm tiền trăm tiền triệu.
Với những nghề đánh bắt đơn giản gần bờ như câu, lưới, te.
Chỉ với chiếc thuyền nhỏ này, mỗi ngày bà Nguyễn Thị Tâm ở xã Thạch Kim, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh cũng có thể câu được tới hàng yến cá.
Theo xác nhận của ngư dân và các nhà chuyên môn thì sau một thời gian gián đoạn đánh bắt.

Giờ đây, rất nhiều loại cá tôm đã sinh sôi với mật độ dày đặc.
Có những loài cá từ lâu không còn xuất hiện ở tầng đáy hoặc gần bờ thì nay đã thấy trở lại.
Trong cái thời gian gần đây thì một số loài cá đã xuất hiện nhiều và người dân đã đánh bắt được khá lớn.
Như cá cháo, cá đù, cá nục, cá bạc má và một số loài nhuyễn thể.
Và đặc biệt là một số loài cá tầng đáy là.
Đây là sau sự cố môi trường hầu như không còn, nhưng bây giờ là đã xuất hiện nhiều, chứng tỏ là cái môi trường biển đã hồi phục.
Theo thống kê của ngành chức năng, trong tháng 12 vừa qua, sản lượng đánh bắt hải sản của toàn tỉnh Hà Tĩnh là 1.600 tấn.
Nghĩa là bằng với sản lượng của những tháng trong mùa đánh bắt cao điểm năm 2015.
Đây là một tín hiệu đáng mừng cho bà con vùng biển Hà Tĩnh khi chuẩn bị đón Tết cổ truyền của dân tộc.